Sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã phối hợp với các sở ban ngành thành phố Hà Nội tổ chức lễ khai mạc diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2019.
Dự và chỉ đạo diễn tập có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, trưởng ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2019. Đồng chí Thượng tướng Phan Văn Giang.
dựa vào chỉ đạo diễn tập có đồng chí hoàng trung hải ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội trưởng ban chỉ đạo diễn tập khu vực phòng thủ thành phố hà nội năm hai nghìn mười chín
Đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo đại diện các bộ ban ngành Trung ương và Hà Nội.
Cuộc diễn tập lần này tập trung vào hai nội dung chính, gồm diễn tập phòng thủ dân sự và diễn tập khu vực phòng thủ thành phố.
Cuộc diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2019 nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền, vai trò tham mưu của cơ quan quân sự, công an và các sở ban ngành đoàn thể.
Khi chuyển thành phố vào các trạng thái về quốc phòng, nâng cao khả năng phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng trong tác chiến phòng thủ.
Thông qua diễn tập tiếp tục điều chỉnh, bổ sung các phương án tác chiến sát với yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Diễn tập khu vực phòng thủ thành phố Hà Nội năm 2019 sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 9 năm 2019.